Với ngôn ngữ thể hiện riêng, bút pháp riêng, nhưng khi đứng chung trong ngôi nhà đa diện, các tác phẩm hội họa ấy vẫn tìm được mạch đi chung để tạo nên vẻ đẹp của hội họa. Cảm nhận đầu.

Với các tác phẩm trưng bày, đa diện giới thiệu những sáng tác mới nhất với phong cách đã định hình của mỗi họa sĩ.
Tuy vậy, người xem vẫn sẽ nhận thấy sự nỗ lực của từng họa sĩ trong quá trình sáng tạo, tìm tòi một phong cách biểu hiện mới, hướng tới một thẩm mỹ thị giác hoàn thiện hơn.
Có thể kể đến họa sĩ Tào Linh, xưa nay được biết đến với các tác phẩm bằng giấy gió, nhưng lần này anh mang tới các bức tranh sơn dầu đề cập tới góc nhìn xã hội về cuộc sống hiện đại.
Con người vẫn hàng ngày lướt qua nhau nhưng ít cảm thông và chia sẻ. Tôi mang đến triển lãm lần này có 5 bức và xuyên suốt của cái 5 bức đấy là cùng một tên, cùng một cái chủ đề là từ ngoài nhìn vào. 5 bức tranh nó có một cái xuyên suốt là cái gam màu hồng hồng tím tím. Cái chất liệu lần này tôi tham gia là 5 bức sơn dầu trên canvas, thử sức trên một cái chất liệu mới với một cái cách thức thể hiện.
Với đề tài đa dạng xung quanh đời sống đô thị, các họa sĩ đa diện trình bày một góc nhìn cá nhân, một nhân sinh quan riêng biệt của mình.
Điều đó tạo nên một bữa tiệc thị giác cho người thưởng lãm với nhiều xu hướng thẩm mỹ khác nhau.
Dạ tiệc âm nhạc Around the World do Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam tổ chức với nhiều loại hình nghệ thuật được kết hợp trình diễn trên sân khấu.
Đã mang đến cho khán giả một đêm thưởng thức nghệ thuật đầy cảm xúc với chuyến du lịch vòng quanh thế giới bằng âm nhạc.
Dạ tiệc âm nhạc Around the World với sự chỉ đạo nghệ thuật của nghệ sĩ ưu tú, giám đốc Trần Ly Ly cùng toàn thể các nghệ sĩ nhà hát như một món quà dành tặng cho những khán giả đã yêu mến, ủng hộ các nghệ sĩ nhà hát trong suốt thời gian qua.
Chương trình là sự pha trộn một cách độc đáo giữa nghệ thuật cổ điển và sân khấu hiện đại cùng những màn múa đầy chất thơ trong suốt 90 phút.
Cái tinh thần của Around the World là lựa chọn các tác phẩm khác nhau của trích đoạn các cái nhạc phẩm kinh điển và tạo thành một cái sự liên kết.
Và có cái phần thể hiện về múa và về hát opera, dần dần mang đến cho khán giả một cái sự gần gũi hơn để mọi người có thể cảm nhận được nhiều hơn về nghệ thuật opera, giao hưởng và nghệ thuật hàn lâm.
Buổi biểu diễn nghệ thuật do nhạc trưởng Martin Garcia Leon, người Argentina chỉ huy.
Đặc biệt, chương trình có sự tham gia của nữ ca sĩ Đào Tố Loan, người vừa giành giải cao nhất tại cuộc thi Singapore Lyric Opera năm 2018 Slow Asian Vocal Competition.
Tú Loan cảm thấy rất là vui, tự hào và rất là hạnh phúc.
Hôm nay thì Tố Loan thể hiện một aria duo cùng với cả một anh bạn tenor của mình và một ca khúc Tiếng mùa xuân của nhạc sĩ Johann Strauss và Tố.
Cảm thấy rất là vui bởi vì là cái bản nhạc Tiếng mùa xuân này nó là một điệu nhảy van. Chương trình giống như một tác phẩm lớn từ những mảnh ghép tinh hoa của các nền văn hóa, đưa khán giả vòng quanh thế giới bằng âm nhạc.
Bắt đầu từ giai điệu tuyệt vời đến từ nước Nga, qua điệu van Những đóa hồng trong vở nhạc kịch Kẹp hạt dẻ, rồi đến đất nước Italia trong tác phẩm Người thợ cạo thành Siviglia, nước Hungary sôi nổi qua sáng tác của Brahms.
Với vũ điệu tango, nước Mỹ với câu chuyện miền Tây Mambo và Madame Butterfly.
Trong chương trình lần này thì nhà hát nhạc vũ kịch cũng như là ekip làm chương trình là đã cố gắng để mà đưa ra, để mà chọn lựa những cái đặc trưng nhất của những cái nước mà để có thể thể hiện lại cho khán giả một cách rõ nét nhất.
Chúng tôi mất rất là nhiều thời gian để vỡ ra, bởi vì là thực ra là.
Múa thì mình lúc nào cũng cần học hỏi, môn nào cũng như vậy thôi.
Thì những cái mà mình cần học hỏi ở những nền văn hóa của các nước bạn cũng như vậy.
Thì ngoài khi mà học thuộc động tác, học thuộc cái phong cách múa các bạn, thì ngoài ra diễn viên cũng cần thời gian để trau dồi thêm về cái để cho nhuần nhuyễn.
Tôi rất vui khi được mời tham dự chương trình lần này.
Ý tưởng của chương trình rất là độc đáo và các nghệ sĩ của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam rất là tài năng.
Vì thế, tôi muốn hợp tác làm việc với các bạn lâu dài.
Các nghệ sĩ của các bạn không chỉ thể hiện tốt các tác phẩm nghệ thuật của đất nước các bạn.
Các tiết mục của những đất nước khác rất khó, nhưng các bạn vẫn thể hiện rất xuất sắc.
Tôi rất ấn tượng.
Sau đó, khán giả cũng được trở về Việt Nam qua các tác phẩm kết hợp giữa âm nhạc thính phòng và dân gian truyền thống như.
Trèo lên quán dốc, trống cơm, đi cấy.
Mình đặc biệt ấn tượng với cả cái tiết mục dân ca của Việt Nam.
Với những ca khúc như là Trèo lên quán dốc hay là Trống cơm, các nghệ sĩ đã làm mới những ca khúc dân ca trên sân khấu.
Cách rất là sáng tạo, rất là tuyệt vời và độc đáo, khó quên.
Dạ tiệc âm nhạc còn đưa người xem đến với xứ sở nghìn lẻ một đêm với phiên chợ Ba Tư.
Tiếp tục cuộc hành trình, khán giả đến với nước Pháp đầy chất thơ qua tác phẩm Orpheus in the Underworld.
Kết thúc chuyến hành trình vòng quanh thế giới là tác phẩm Trà Hoa Nữ của Givardi.
Khán giả đã hòa chung cùng các nghệ sĩ trong tác phẩm để kết thúc cuộc hành trình với nhiều cung bậc cảm xúc nghệ thuật đa sắc thái.
Một cái bữa tiệc âm nhạc vô cùng là tuyệt vời từ dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Quả thật thì trong 90 phút của chương trình thì mình cảm giác như là được du hành ở một cái chuyến tàu đi khắp mọi nơi trên thế giới.
Tham dự một cái bữa tiệc âm nhạc vô cùng là rực rỡ và chương trình nó hay tuyệt vời cả phần khí nhạc lẫn phần thanh nhạc.
Các nghệ sĩ đã vô cùng là tâm huyết và sáng tạo trên sân khấu và mình thấy biểu diễn vô cùng là hay.
Chúng ta được thưởng thức một cái chương trình nghệ thuật rất là đặc sắc.
Điều đầu tiên thấy được là cái không khí nghệ thuật nó được hâm nóng ngay từ những cái nốt nhạc đầu tiên.
Và với lực lượng có thể nói là tổng lực các cái tài năng trẻ của nhà hát.
Nhà vũ kịch Việt Nam. Hôm nay chúng ta đi một vòng quanh thế giới bằng âm nhạc.
Đấy là một ý tưởng rất là hay.
Với sự sắp xếp lại sân khấu với dàn nhạc và tất cả các từng thành viên một trong tập thể của dàn nhạc.
Thì đều là những cái nghệ sĩ cháy hết mình.
Cái điều đó mang lại thành công.
Hơn nữa là tôi nghĩ là với cái lực lượng ca sĩ như là Đào Tố Loan, như là Bích Diệp, như là Vũ Mạnh Dũng.
Và các cái solist như thế thì chúng ta có thể dựng được rất nhiều vở opera.
Những vở nhạc kịch.
Sự độc đáo và hiện đại của dạ tiệc âm nhạc còn được thể hiện ở sự độc đáo với thiết kế sân khấu hai tầng.
Khi giàn nhạc giao hưởng ở tầng 2, còn tầng 1 là giàn diễn viên múa hát.
Điều này giúp các nghệ sĩ thể hiện được sự liên kết giữa các tác phẩm.
Biến chương trình trở thành một câu chuyện sống động và vui tươi.
Cũng như tạo một không gian sân khấu mới lạ cho khán giả.
Ý tưởng của cái Around the World này tôi muốn là làm một cái sân khấu hai tầng.
Tại vì từ trước đến nay, một là chúng ta nhìn thấy múa.
Hai là chúng ta chỉ nhìn thấy nhạc thôi, bởi vì sân khấu rất là hạn chế.
Việc mang vừa nghe và vừa nhìn cùng một lúc ấy là một cái sự nung nấu đối với tôi.
Và tôi mang dàn nhạc lên cái tầng 2 và một cái sân khấu nó sâu hơn.
Nó có cái điểm nhấn hơn và cái cảm giác là vừa được xem những cái trích đoạn múa.
Và vừa được nghe âm nhạc.
Dạ tiệc âm nhạc gây được ấn tượng với khán giả bởi sự bùng nổ trong nghệ thuật trình diễn.
Với thiết kế sân khấu hiện đại, kết hợp cùng những giọng hát xuất sắc.
Và những vũ điệu vui tươi của các nghệ sĩ.
Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam. Chương trình đã tạo nên sự sôi động.
Và niềm tin vào tình đoàn kết giữa các quốc gia trên thế giới. Đến đây thì chương trình Đời sống.
hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.